Bởi vì về cái lấy mẫu vật nuôi, lấy mẫu nước để rồi đưa đi xét nghiệm thì đến giờ hiện tại là chưa thấy cái kết quả đưa về.
Cho nên là trước mắt là chỉ biết là tôm hùm và cá mú là bị ngạt do thiếu oxy tại cái vùng nuôi.
Còn nguyên nhân là bây giờ là chưa biết được.
Chờ cơ quan có thẩm quyền, cơ quan chức năng họ sẽ có cái hồi đáp.
Đối với vấn đề thiệt hại thì khoảng trên 10 tấn tôm hùm và 0,6 tấn cá mú.
Chết là biết nhiều lắm chứ không ít.
Còn ở nhà đây là chết cũng tính ra là nhiều, cũng là tổng cộng mà nói tại vì.
Do cái số mà dạt thúi kia nọ rồi thành ra nên bán số lượng cũng bán gần 200 triệu mà.
Nghe người ta nói vậy thì chiều tối mình làm cũng không kịp thôi, có gì chắc coi như cũng nó bị ở chỗ thì vậy.
Nghĩ vậy à, sáng nay ra là thì làm không kịp nó bị chết.
Nó lên cái chỗ đó ô nhiễm quá, nặng quá nó chết.
Còn người ta thì phát hiện trong sáng nay đã là người ta ra coi như là bom ganh lên hết là kịp thời.
Nó chết cũng số lượng ít chứ không có đáng kể.
Nhiều thương lái khắp nơi kéo về đây mua tôm chết.
Nếu như trước kia giá tôm hùm bán ra 1 triệu đồng trên 1 kg.
Nay tôm chết bán chỉ 100.000 đồng đến 250.000 đồng trên 1 kg.
Ước tính thiệt hại mỗi hộ nuôi lên đến hàng trăm triệu đồng.
Theo thống kê, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa có 11.900 lồng nuôi tôm hùm.
Cái khó khăn lớn nhất là cái nguồn giống.
Nguồn giống là phụ thuộc vào cái điều kiện sinh sản tự nhiên của con tôm hùm.
Chứ chưa nghiên cứu để nuôi cái ổ cha sinh cái con tôm hùm được.
Cái khó khăn thứ hai là thời gian nuôi như vậy trên 20 năm.
Thế thì cái lượng thức ăn thừa bỏ thải ra thì nó cũng có dấu hiệu là ô nhiễm.
Từ cái ô nhiễm đó nó cũng đi đến dẫn đến là cái dịch bệnh nó cũng thường xuyên là tái diễn.
Và cái thứ ba cơ bản nữa là cái đầu ra.
Của con tôm nó không có ổn định, lúc lên lúc xuống.
Làm cho bà con nhân dân cũng gặp khó khăn trong cái việc mà xác định cái giá bán.
Từ cái thuận lợi và khó khăn như vậy để tạo điều kiện cho bà con tiếp tục tập trung và phát triển cái nuôi tôm.
Thì huyện sẽ tiếp tục xem xét quy hoạch, bổ sung cái quy hoạch để nuôi cái con tôm nó tập trung hơn.
Cái thứ hai nữa là chỉ đạo cho các ngành của huyện phối hợp với các cái trung tâm của tỉnh nghiên cứu để điều trị về cái bệnh mà thường gặp ở cái con tôm.
Cái thứ ba nữa là kiến nghị với các cái ngân hàng xem xét để nâng cái mức vốn vay.
Tạo điều kiện cho bà con tiếp cận được cái nguồn.
Vốn vay của nhà nước để tránh cái tình trạng vay trôi nổi ở ngoài, giá cả nó, cái lãi nó cũng hết sức là bấp bênh.
Địa phương cũng để phối hợp với lại ngân hàng chính sách cũng hỗ trợ cho bà con một số vốn để bà con tạo điều kiện cho bà con làm ăn.
Rồi đồng thời phối hợp với lại trung tâm B để ra mà tập huấn các cái lớp vừa chữa các loại bệnh dịch cho bà con.
Nhưng mà cơ bản thì cũng không đạt theo như mong muốn của bà con. Nhưng bệnh thì cứ vẫn bệnh.
Vừa đầu ra thì cơ bản thật sự thì địa phương cũng không có cái phương pháp nào.
Tại vì hầu hết các thương lái ở các nơi đến người ta thu gom.
Còn địa phương cũng không có cái thương lái nào tập trung ở đây hoặc là không có một cái bãi nào đó mà đỡ bà con người ta thu gom tôm thịt hết.
Thành thử là thương lái ở khác tới thu gom trên biển rồi người ta.
Về nguồn nước thì hiện nay là nó đã ô nhiễm rồi, cơ bản nó đã ô nhiễm. Tại cái này.
Không phải nước chảy. Chắc sắp tới thì địa phương cũng phải có cái chính sách là kiến nghị với lại các cơ quan có chức năng.
Coi như là di dời một số lồng ở trong vịnh mình ra chỗ cái vùng nước cho nó thoáng.
Để mà bà con có cái điều kiện tôm nó có điều kiện nó phát triển hơn.
Thì hầu giờ bà con ở đây là quen cái cách hồi xưa bây giờ.
Tức là nhà gần biển thì mình cứ cặp bì gần biển đó, mình dỡ trông coi, giảm đi cái chi phí vận chuyển.
Thứ nhất là con giống, ngư dân giờ nó cũng dạng cái đánh bắt nó cũng hiếm đi.
Mình giờ phải nhập những cái hàng Indo hoặc Philippines về nuôi.
Nên cái giá mà tư thương người ta định giá nên nó không có rõ ràng.
Lúc thì lên, lúc thì xuống.
Con giống đầu re nó không gì lúc thì.

Ổn định thì cần cả một hiệp hội, ví dụ như hiệp hội của tôm sú.
Nó có một hiệp hội, hay ké có một hiệp hội.
Giờ em muốn đây một thì cái hay hỏi hay hợp tác xã gì đó.
Có đầu ra để cho ngư dân người ta đảm bảo mà người ta chăn nuôi nó cái sự bền vững hơn.
Thì vấn đề nuôi của các hộ cũng gặp khó khăn.
Thứ nhất là về môi trường thì càng ngày nó cũng có cái ô nhiễm.
Thứ hai là vấn đề dịch bệnh.
Rồi vấn đề con giống.
Và vấn đề đầu ra của tôm thì cũng khó khăn.
Cũng đề nghị các nhà khoa học, các cơ quan nhà nước.
Cũng có nên nghiên cứu như thế nào để rồi hạn chế vấn đề dịch bệnh.
Và cũng nên có cái tổ chức để rồi bảo vệ cái người nuôi trồng thủy sản.
Người nuôi tôm hùm lồng và tạo cái đầu ra ổn định cho bà con ngư dân.
Đối với huyện thì chúng tôi cũng tham mưu cho ban huyện.
Là xây dựng cái chương trình kinh tế biển.
Trong đó có cái vấn đề nuôi tôm hùm lồng.
Và sắp tới thì triển khai cái kế hoạch thực hiện cái chương trình này.
Thì cũng có đề xuất là quy hoạch lại các cái vùng nuôi.
Tạo cái điều kiện để rồi hỗ trợ về các cái giải pháp về khoa học kỹ thuật.
Tư vấn cho bà con, hướng dẫn bà con nuôi và phòng tránh.
Các loại dịch bệnh xảy ra trên con tôm.
Qua đây thì cũng kiến nghị đối với các cơ quan quản lý nhà nước cấp trên.
Và các hiệp hội khoa học kỹ thuật thì cũng nên quan tâm tạo điều kiện.
Cho bà con về vấn đề về nguồn giống, đặc biệt là cái vấn đề sản xuất giống.
Và sản xuất thức ăn công nghiệp cho cái tôm hùm.
Để rồi giảm bớt cái lượng thức ăn tươi và ảnh hưởng đến cái môi trường nuôi của con tôm.
Có thể nói do Ủy ban Nhân dân huyện Vạn Ninh đã quy hoạch được.
Vùng nuôi tôm lý tưởng.
Đó là nơi kín gió, có dòng nước chảy nhẹ, gần bờ.
Và các ngành chức năng của huyện đã có quy hoạch chi tiết cho các vùng nuôi tôm.
Trong đó chú trọng hướng dẫn kỹ thuật nuôi, phòng trị bệnh.
Nên người nuôi tôm ở đây đã giàu lên và giải quyết cho hàng nghìn lao động.
Với thu nhập 5-6 triệu đồng trên tháng.
Để nghề nuôi tôm ít phải chịu rủi ro, các ngành chức năng.
Cần quy hoạch nghề nuôi tôm hùm theo hướng phát triển bền vững.
Nâng cao giá trị gia tăng và đưa tôm hùm trở thành đối tượng hàng hóa xuất khẩu có năng lực cạnh tranh.
Từ nay đến năm 2020, các tỉnh chủ trương duy trì ổn định sản lượng.
Trên cơ sở tổ chức lại các vùng nuôi tôm hùm, đầu tư mạnh về khoa học.
Để xây dựng các giải pháp kỹ thuật, công nghệ phục vụ sản xuất giống nhân tạo.
Thức ăn tươi gia công và thức ăn công nghiệp.
Tập huấn cho người nuôi công nghệ nuôi thương phẩm và chế biến sản phẩm tôm hùm.
Việc nuôi tôm hùm lồng cần phải quy hoạch trong mức cho phép.
Hầu hết lồng nuôi tôm hùm tập trung ở vùng ven bờ, đầm, đảo, nơi kín gió.
Nên hộ nuôi phải thu gom chất thải từ thức ăn dư thừa.
Người nuôi chưa ý thức vệ sinh trong và ngoài khu vực vùng nuôi.
Chưa tổ chức thu gom rác tập trung, xả thức ăn thừa, tôm bệnh chết xuống khu vực lồng bè.
Môi trường xung quanh, gây ô nhiễm môi trường.
Và ảnh hưởng xấu đến môi trường nước.
Nên số lồng nuôi tôm hùm bị bệnh năm 2013 là hơn 14.000 lồng.
Năm 2014 trên 18.900 lồng.
Và từ đầu năm 2015 đến nay cũng đã ghi nhận được gần 2.800 lồng nuôi tôm bị bệnh.
Nghề nuôi tôm hùm mang lại giá trị kinh tế cao.
Nhưng lại chưa có thương hiệu.
Thiếu sự liên kết giữa người nuôi và doanh nghiệp chế biến, xuất khẩu theo chuỗi giá trị.
Vì thế giá tôm hùm thường biến động theo mùa.
Việc tiêu thụ chủ yếu dưới dạng tươi sống ở trong nước và xuất khẩu sang Trung Quốc theo đường tiểu ngạch.
Người nuôi tôm hùm cũng nên có hiệp hội để bảo vệ quyền lợi cho mình.
Nhất là về giá cả và chia sẻ kinh nghiệm con giống đang được đặt ra cấp thiết khi tái cơ cấu nghề nuôi tôm hùm.
Hiện nay, nguồn tôm hùm giống khai thác tự nhiên cũng không ổn định do phụ thuộc vào mùa vụ.

Hùm giống từ các tỉnh khác và một số nước trong khu vực Đông Nam Á theo đường tiểu ngạch.
Nên cấp thiết nhất hiện nay là ứng dụng công nghệ cao để sản xuất nhân tạo tôm hùm giống.
Xây dựng mối liên kết giữa người nuôi tôm hùm với các đơn vị cung cấp yếu tố đầu vào như con giống, thức ăn.
Và doanh nghiệp thu mua, sơ chế, chế biến, kinh doanh tôm hùm và các sản phẩm có nguồn gốc từ tôm hùm.
Đồng thời chú trọng đa dạng hóa thị trường xuất khẩu tôm hùm.
Đó là những quy hoạch bức thiết cho con tôm hùm hiện nay.